Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức lễ ra mắt Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên khởi nghiệp.
Trung tâm được thành lập nhằm mục đích thực hiện nghị quyết số 49 của Chính phủ ngày 7 tháng 6 năm 2000.
Về việc phê duyệt đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Trung tâm hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp có chức năng tư vấn, hỗ trợ, kết nối các ý tưởng thanh niên làm kinh tế.
Đào tạo kỹ năng cho thanh niên triển khai thực hiện ý tưởng kinh doanh, có kế hoạch kinh doanh tốt.
Mong muốn được khởi sự kinh doanh riêng, kết nối tổ chức, doanh nghiệp để hỗ trợ thanh niên phát triển ý tưởng kinh doanh.

phải phát huy tính năng hỗ trợ kết nối các nguồn lực xã hội để hỗ trợ cho các bạn thanh niên việt nam khởi nghiệp
Phải phát huy tinh thần năng động, sáng tạo, trách nhiệm của thanh niên Việt Nam.